Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản giải thích việc đưa hải quân tới Trung Đông.
Ấn Độ, Trung Quốc nhất trí duy trì hòa bình biên giới.